Triển lãm mỹ thuật Hương vị đồng quê và giao lưu văn hóa quốc tế vừa diễn ra tại Hà Nội.
Thu hút đông đảo người xem thủ đô.
Điểm nhấn của chương trình là triển lãm những tác phẩm mới về thiên nhiên trong lành và mẹ trái đất.
Của nữ họa sĩ Văn Dương Thành, một nữ họa sĩ nổi tiếng của Việt Nam và châu Á.
Với 22 bức tranh độc đáo, bao gồm tranh sơn dầu, tranh mài, màu sắc và tranh trên lụa.
Về môi trường trong những cuộc viễn du đến nhiều miền đất, nữ họa sĩ Văn Dương Thành đã ghi lại.
Rung cảm của mình trước thiên nhiên trong lành và đời sống của những người nông dân.
Từ đồng bằng đến núi cao, nơi bao quanh bởi những hồ nước mênh mông, những cánh đồng lúa mạch trổ bông.
Buổi giao lưu văn hóa quốc tế và triển lãm mỹ thuật hương vị đồng quê thu hút đông đảo sự quan tâm.
Chú ý của đại sứ các nước tại Hà Nội và các đơn vị, tổ chức khác.